Được triển khai đã gần 10 năm, thế nhưng việc xây dựng tuyến đường cứu hộ cứu nạn từ thượng lưu cầu Thạch Hãn.
Đến đập tràn Nam Thạch Hãn tại tỉnh Quảng Trị hiện vẫn còn dang dở.
Con đường lầy lội xuống cấp đã khiến cho nhiều vụ tai nạn giao thông xảy ra, gây nguy hiểm đến tính mạng của người dân.
Tuyến đường cứu hộ cứu nạn đi qua địa bàn phường An Đôn, thị xã Quảng Trị và xã Triệu Thượng, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Dài hơn 8 km có 7 cầu. Trên tuyến đường này, các cây cầu mới xây dựng xong phần trụ móng, còn lại thì đang dang dở như thế này.
Tuyến đường cứu hộ cứu nạn từ thượng lưu cầu Thạch Hãn đến đập tràn Nam Thạch Hãn được khởi công xây dựng từ năm 2011.
Do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị làm chủ đầu tư.
Với số tiền hơn 300 tỷ đồng.
Do cắt giảm đầu tư công, đến năm 2014, tuyến đường lâm vào tình cảnh thi công giang dở.
Hàng ngày có hàng trăm người dân và giáo viên, học sinh lưu thông trên tuyến đường này.
Vào mùa mưa bão, tuyến đường này gọi là đường cứu hộ cứu nạn, nhưng người dân thì lại cho là con đường gặp nạn. Đường là chưa làm xong, cho nên có những đoạn lầy lội.
Vào mùa mưa lũ đi rất là khó khăn, trong đó là hàng năm là cũng xảy ra vài chục vụ tai nạn. Hàng năm thì ban xã trích một phần kinh phí để hỗ trợ bằng đổ một ít đá cho bà con đi lại trong mùa mưa. Sở đã kiến nghị tỉnh nhiều năm qua để xin vốn trung ương nhưng mà đến nay là vẫn chưa được bố trí vốn, thì do cái nguồn vốn trung ương thì cắt giảm trong khi vốn địa phương thì không đủ để cân đối. Kiến nghị các cơ quan ban ngành liên quan quan tâm để bố trí vốn để trước mắt là trả cái tiền giải phóng mặt bằng cho người dân, nó thông một số tuyến cầu cống đi lại thuận lợi cho người dân đi lại trong mùa mưa bão. Với điều kiện khí hậu, thời tiết khắc nghiệt như tỉnh Quảng Trị.
Thì những công trình đang ở tình trạng thi công giang dở nhanh chóng bị xuống cấp.
Còn đối với người dân phường An Đôn, thị xã Quảng Trị và xã Triệu Thượng, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Gần 10 năm từ khi con đường bắt đầu xây dựng.
Họ phải chịu quá nhiều vất vả cũng như mối hiểm nguy về an toàn giao thông.